Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua thì Bắc Bộ tiếp tục nắng nóng cao điểm.
Khiến cho ai nấy cũng có phần mệt mỏi.
Nhất là thời điểm tan tầm và những công việc phải làm ở ngoài trời.
Vâng ạ, mặc dù ngày hôm qua sẽ có một chút mưa đã giải nhiệt rồi.
Tuy nhiên thì cơn mưa đó vẫn chưa đủ để làm nhiệt độ dịu mát hơn.
Và ngày hôm nay thì không chỉ ở Bắc Bộ mà cả Trung Bộ đều có nắng nóng gay gắt.
Sẽ nhiệt độ từ 34 đến 37 độ C.
Cục bộ còn có nơi cao hơn nữa.
Và nhiệt độ cao và độ ẩm không khí thấp.
Sẽ khiến gia tăng nguy cơ về cháy rừng tại cả Bắc Bộ và Trung Bộ.
Người dân tại những khu vực này cần phải tuyệt đối thận trọng.
Không tùy tiện sử dụng lửa dù chỉ là một tàn thuốc nhỏ thôi ạ.
Trong khi đó, Nam Bộ vào ngày hôm nay thì nhiệt độ vẫn ở ngưỡng 31 đến 33 độ.
Đang là mùa mưa kèm theo gió mùa Tây Nam hoạt động nhiều.
Chính vì vậy mà đầu giờ chiều ngày hôm nay lại xuất hiện mưa.